Thực hiện yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế đã hỗ trợ Đà Nẵng thêm phương pháp xét nghiệm mới.
Để đẩy nhanh việc truy vết nguồn lây của bệnh nhân số 410.
Đây là bộ test thử mới do Việt Nam sản xuất, được thực hiện theo phương pháp xét nghiệm tìm kháng thể bằng kỹ thuật ELISA.
Ngày 26 tháng 7, Đà Nẵng triển khai đồng loạt nhiều hoạt động phòng chống Covid-19.
Trong đó đẩy mạnh công tác xét nghiệm với sự hỗ trợ của Bộ Y tế gồm 10.000 bộ test.
Để xét nghiệm kháng thể bằng phương pháp ELISA, đồng thời mở rộng đối tượng, quy mô để khoanh vùng.
Phát hiện, cách ly kịp thời các yếu tố nguy cơ.
Hiện Bộ Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng đã thống nhất trước mắt thực hiện xét nghiệm kháng thể.
Đối với khoảng 2.200 nhân viên y tế tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Sau đó, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục triển khai phương pháp này tại Bệnh viện C Đà Nẵng.
Các khu du lịch có người nước ngoài lưu trú, nơi cư trú, sinh hoạt của bệnh nhân 416 và 417.
Bên cạnh đó, CDC Đà Nẵng cũng đẩy mạnh điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp PCR.
Đối với các trường hợp tiếp xúc gần, nguy cơ cao đối với hai bệnh nhân 416, 418 và 420.